Bản thân chị công việc không ổn định, con trai năm nay 17 tuổi bị nhiễm chất độc da cam.
Gia đình thuộc diện hộ nghèo. Hàng ngày, chị đi làm thuê, vừa tranh thủ chăm sóc cho con.
Trước hoàn cảnh gia đình chị Thao như vậy, các cấp hội phụ nữ ở Đà Nẵng đã giúp đỡ gia đình 55 triệu đồng.
Để chị xây lại ngôi nhà đã hư hỏng do nhiều đợt bão.
Được sự quan tâm giúp đỡ của có cấp trên cho nên chị cũng không biết nói sao.
Nhờ đó khi mà mùa mưa bổ rồi thì chị cũng có nơi nương tựa, trú mưa trú bổ của có đi đâu xoa nữa.
Cho nên chị cũng chân thành cảm ơn tất cả các đồng chí lãnh đạo có cấp, là hội phụ nữ có cấp đã quan tâm giúp đỡ cho chị.
Chị rất cảm ơn.
Năm nay, lãnh đạo Hội Phụ nữ thành phố Đà Nẵng quyết định hỗ trợ thêm đối tượng được xây nhà tình nghĩa.
Là những hộ phụ nữ cận nghèo cũng nằm trong đối tượng được hỗ trợ.
Chồng mất sớm, một mình chị Nguyễn Thị Hồng buôn bán ở chợ cá để nuôi 6 con ăn học.
Mặc dù ngôi nhà dột nát và bị ngập mỗi mùa mưa, nhưng chị vẫn không thể sửa chữa.
Vừa qua, gia đình chị được hỗ trợ 30 triệu đồng từ các cấp hội phụ nữ thành phố Đà Nẵng.
Và chị đã vay mượn thêm của người thân để xây dựng lại cho ngôi nhà kiên cố hơn nhằm tránh mùa mưa bão này.
Mẹ con ở ngôi nhà cấp 4 xuống cấp.
Hội phụ nữ quan tâm để nói với thành phố hỗ trợ 30 triệu cho mẹ con.
Làm ngôi nhà để chống mưa, chống nắng, chống bão.
Số tiền mà mỗi nhà được các cấp hội phụ nữ hỗ trợ.
Cơ bản vận động từ nội lực của chính hội viên phụ nữ trên địa bàn thành phố.
Thông qua các mô hình nuôi heo đất, tiết kiệm một ngày xuân.
Tiết kiệm vì phụ nữ nghèo, tổ chức đêm văn nghệ gây quỹ.
Vấn đề khó khăn là đối với cán bộ và hội viên phụ nữ phường Hòa Quý thì.
Tuy là nằm trong thành phố nhưng mà cũng khó khăn hơn so với những địa bàn khác.
Thì hội phụ nữ phường xuống đề xuất với Ủy ban nhân dân phường.
Cũng như là tranh thủ làm thư ngõ để vận động các nhà hảo tâm.
Thì trong cái đêm văn nghệ đó thì được tập đoàn Sinh Group ủng hộ cho 15 triệu.
Còn lại Hội Liên hiệp Phụ nữ phường đó tổ chức đêm văn nghệ.
Xong rồi số tiền được chị em hưởng ứng cũng rất là nhiệt tình.
Từ hình thức tổ chức vận động như vậy.
Hội Phụ nữ phường Hòa Quý có thêm nguồn kinh phí và ủng hộ 40 triệu đồng.
Cho hộ chị Trần Thị Ri, tổ 20, Bình Kỳ 2 để giúp chị xây mới nhà.
Chị Ri là mẹ đơn thân, trước làm nghề bán đồ ăn sáng.
Mấy năm nay, chị không may bị tai biến.
Mọi sinh hoạt hàng ngày và chi phí đều phụ thuộc vào người cha đã già.
Con gái và trợ cấp khuyết tật hàng tháng của chị.
hội liên hiệp phụ nữ giúp đỡ hôm nay chúng tôi xin cảm ơn phụ nữ
Tôi xin cảm ơn phụ nữ với các chính quyền ở địa phương sẽ giúp đỡ, hỗ trợ.
Chi hội cũng đã vận động, nỗ lực trong công tác vận động để mà giúp chị Ri.
Thì hầu hết chị em hội viên phụ nữ trong.
Chi hội là rất quan tâm, cũng rất đồng tình hưởng ứng cái chương trình.
Có phong trào mà Hội Liên hiệp Phụ nữ đề ra.
Cho nên là kết quả cũng rất là mỹ mãn là hội viên là cũng được đồng ý.

Có cái hội viên nào mà có cái thắc mắc gì hết.
Thì đó là một hoàn cảnh rất là xứng đáng để mà hỗ trợ.
Có được ngôi nhà vững chãi, đây là lực ban đầu để các chị cố gắng hơn.
Giúp chị em vươn lên trong cuộc sống.
Nói chung là nhờ có nhà cửa đồ sang xuôi cho nên chị cũng có động lực.
Riêng bản thân chị thì chị cũng cố gắng vượt qua mọi khó khăn.
Để chính bản thân mình để mà từ nay về sau là làm ăn phát triển kinh tế gia đình.
Và nuôi con cho khó hơn.
Những ngôi nhà được xây dựng mới, được sửa chữa trong năm 2000.
Đã góp phần nâng số nhà tình nghĩa, mái ấm tình thương của Hội Liên hiệp Phụ nữ.
Thành phố Đà Nẵng nhiệm kỳ 2011-2016 lên 635 ngôi nhà cho phụ nữ nghèo.
Phụ nữ đặc biệt nghèo, phụ nữ đơn thân có hoàn cảnh khó khăn.
Hộ cận nghèo, gia đình chính sách với tổng trị giá hơn 8 tỷ đồng.
Thành phố Phụ nữ thành phố đặt ra là 100 mái ấm thì đến nay đã xây dựng được hơn 120 mái ấm. Đấy là một cái kết quả rất là đáng ghi nhận đối với Hội Liên hiệp Phụ nữ thành phố. Chúng ta cũng nên nhân rộng lên những cái cách làm này.
Để làm sao đó để tất cả những cái chị em phụ nữ mà những cái gia đình mà có cái hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Thì người ta có được một cái nơi ở ấm cúng để là vơi bớt những cái khó khăn cho họ. Nhiệm kỳ 2016-2021, Hội Liên hiệp Phụ nữ thành phố Đà Nẵng.
Và các cấp hội lại tiếp tục triển khai việc xây dựng mái ấm tình thương.
Cho các hộ phụ nữ có hoàn cảnh khó khăn.
Bởi đây tôi cho rằng là một hoạt động có ý nghĩa rất là thiết thực, nhân văn.
Đối với phụ nữ thành phố Đà Nẵng trong thời gian đến.
Thông qua hoạt động này thì có thể nói là.
Tính nhân văn, sự vận động, hỗ trợ đối với các gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Chia sẻ với các gia đình hoàn cảnh khó khăn sẽ được tiếp tục triển khai.
Đà Nẵng tiếp tục thực hiện chương trình có nhà ở trong giai đoạn tới.
Bởi đây là một hoạt động đầy ý nghĩa, được rất nhiều chị em ủng hộ.
Tạo điều kiện cho nhiều gia đình hơn nữa có thể ổn định chỗ ở.
Cùng với đó, Thành hội cũng tiếp tục phát huy những mô hình phát triển kinh tế.
Có hiệu quả để giúp cho các chị vừa an cư lại vừa lạc nghiệp trong những ngôi nhà tình nghĩa.